Công an huyện Định Quán phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai đã tiến hành điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy xe khách trên quốc lộ 20, gây thương vong cho hai em bé.
Sáng nay, xe ô tô khách 16 chỗ do lái xe Đỗ Thanh Liêm điều khiển lưu thông trên quốc lộ 20 hướng từ Đồng Nai đi Lâm Đồng.
Khi đến địa phận huyện Định Quán thì bất ngờ bốc cháy dữ dội.
Một số người đã kịp thời đưa em bé Trần Quốc Huy, 3 tuổi, ra ngoài trong tình trạng bị thương nặng.
Còn em Lê Minh Tiến, 14 tuổi thì không may đã tử vong tại chỗ.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã nhanh chóng đến hiện trường dập lửa.
Tuy nhiên, do ngọn lửa cháy quá nhanh nên chiếc xe đã bị thiêu rụi hoàn toàn.